Một đường dây cá độ bóng đá trên mạng internet với số tiền lên đến gần 55 tỷ đồng vừa bị công an tỉnh Thừa Thiên Huế triệt phá, 8 đối tượng liên quan đã bị bắt giữ.
Theo hồ sơ điều tra, đối tượng Lê Đình Phong nhận trang cá độ bóng đá từ đối tượng Nguyễn Viết Hiếu rồi cấp tài khoản cho các đối tượng còn lại để sử dụng vào việc đánh bạc.
Từ ngày 15 tháng 11 năm 2021 đến ngày 26 tháng 12 năm 2021, các đối tượng đã đánh bạc với tổng số tiền gần 55 tỷ đồng.
Lực lượng công an đã phát hiện thu giữ 100 triệu đồng, 12 điện thoại di động, hai máy tính để bàn và nhiều tài liệu có liên quan đến hành vi đánh bạc và tổ chức đánh bạc.